Ban quản lý dự án đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, các quận ở Thành phố Hồ Chí Minh cơ bản hoàn tất thủ tục ban hành quyết định thu hồi đất để thực hiện dự án bồi thường, giải phóng mặt bằng, tái định cư, phục vụ xây dựng tuyến metro số 2.
Các quận đã ban hành quyết định cho 590 trường hợp, đạt gần 98%. Trong đó có quận 1, Tân Bình, Tân Phú đã hoàn tất công tác này. Tỷ lệ bàn giao mặt bằng hiện đạt khoảng 44%.
Hiện Ủy ban nhân dân quận Tân Bình đã bàn giao mặt bằng nhà ga S10 Phạm Văn Bạch và S11 Tân Bình. Ủy ban nhân dân quận 10 đã bàn giao mặt bằng nhà ga S5 Lê Thị Riêng cho Ban quản lý đường sắt đô thị.
Riêng quận 3 hiện đang xử lý vướng mắc pháp lý các quyết định thu hồi đất ban hành năm 2018 nên từ đầu năm đến nay chưa thực hiện giải ngân.
Tổng mức đầu tư của các dự án bồi thường hỗ trợ tái định cư là hơn 4.300 tỷ đồng. Đến nay, các đơn vị đã giải ngân được hơn 66% kế hoạch năm nay.
Dự án tuyến metro số 2 Bến Thành Tham Lương đi qua địa bàn của 6 quận, gồm quận 1, quận 3, quận 10, quận 12, Tân Bình và Tân Phú, tổng chiều dài hơn 11 km, với tổng diện tích thu hồi hơn 250.000 m2.
Dự án này có tổng mức đầu tư 47.890 tỷ đồng từ nguồn vốn ODA vay Ngân hàng Phát triển châu Á, Ngân hàng Tái thiết Đức, Ngân hàng Đầu tư châu Âu và vốn đối ứng.
Theo kế hoạch, dự án sẽ hoàn thành năm 2025.